Các đại lý bán lẻ và cửa hàng phân phối xăng dầu chỉ được quyền nhập xăng dầu từ một thương nhân đầu mối, phân phối hoặc đại lý để có thể kiểm soát chặt chẽ.
Mặc dù quy định khá chặt chẽ, song thực tế, việc kiểm soát nguyên liệu đầu vào và chất lượng xăng hiện nay vẫn còn nhiều bất cập.
Tháng 6, Công an tỉnh Đắk Nông đã phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Triệt phá một đường dây sản xuất buôn bán xăng giả với quy mô lớn tại 6 điểm thuộc địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Cần Thơ, tỉnh Hậu Giang và tỉnh Sóc Trăng.
Do ông Trịnh Sướng, Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Mỹ Hưng, thị trấn Mỹ Xuyên, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng, là một trong những doanh nghiệp xăng dầu lớn nhất tại miền Tây cầm đầu.
Từ năm 2007 đến nay, nhóm này đã chi đến 3.000 tỷ đồng mua dung môi làm xăng giả, chưa kể tiền mua các hóa chất khác.

Từ khi đưa ra tiêu chuẩn, từ đến kiểm soát tiêu chuẩn, đến kiểm soát sản xuất, chế biến. Theo các chuyên gia kinh tế, có hai vấn đề trong quản lý xăng dầu hiện nay, đó là buôn lậu xăng dầu và pha chế xăng dầu kém chất lượng. Hiện các chất pha chế xăng dầu chưa có kiểm soát chặt chẽ, vì vậy việc quản lý xăng dầu lậu trái phép chưa dễ dàng. Chúng ta phải đưa vào kiểm soát ngay từ khâu đầu vào, kiểm soát ngay lượng những đơn vị nào được phép nhập khẩu phụ gia pha chế. Và anh phải chứng minh được là anh pha chế cái gì. Hiện nay bỏ bỏ ngỏ cho nhập nhưng không cần biết họ bán đi đâu, không cần biết là họ dùng vào việc gì. Đầu tiên ấy, là anh muốn kiểm soát được xăng chất lượng thì cái cơ quan quản lý chất lượng tiêu chuẩn là phải kiểm soát cái ra. Từ khi nhập khẩu xăng về hoặc là mua xăng của Bình Sơn là Nghi Sơn.
Cho đến khi anh bương về kho, anh tung ra thị trường là phải được kiểm soát chất lượng.
Cái này cơ quan cấp trên của cơ quan quản lý nó phải ra vào cuộc.
Tôi ví dụ như là về quản lý thị trường là Tổng cục Thị trường phải vào cuộc.
Tổng cục đo lường chất lượng là phải vào cuộc.
Công an phải vào cuộc.
Thậm chí cả một số cơ quan quản lý pháp luật cũng vào cuộc để giám sát cái này.
Hành vi pha trộn xăng như vụ Trịnh Sướng vừa qua đã làm dư luận đặt ra câu hỏi.
Tại sao doanh nghiệp làm xăng giả trong thời gian dài mà không ai hay biết?
Tính từ tháng 4 năm 2019 đến thời điểm phát hiện vi phạm, xăng RON 95 giả.
Mà các đối tượng pha trộn đưa ra thị trường để tiêu thụ là khoảng 6 triệu lít.
Và hàng loạt vụ vi phạm kinh doanh xăng dầu được phát hiện sau đó.
Vậy lượng xăng dầu vi phạm không bảo đảm chất lượng đó sẽ đi về đâu?
Hy vọng với việc chung tay của các cấp các ngành, việc quản lý xăng dầu sẽ được chặt chẽ hơn.
Lượng xăng dầu vi phạm kém chất lượng trên cả nước sẽ được thu hồi tiêu hủy.
Bảo đảm cho người dân được sử dụng các nguồn nhiên liệu bảo đảm chất lượng và an toàn.
Không nguy hiểm đến tính mạng.